Trên địa bàn huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã được đầu tư xây dựng nhiều cầu treo dân sinh.
Giúp bà con đi lại thuận lợi dễ dàng nhất là đảm bảo an toàn tính mạng của người dân trong mùa mưa lũ.
Tuy nhiên đến nay, do nhiều nguyên nhân, một số cây cầu đã hư hỏng.
Gây ảnh hưởng lớn đến sự phát triển kinh tế dân sinh của bà con.
Tiêu biểu là hai cây cầu treo Chôm Lôm và Phà Lại.
Sau vụ chìm đò thương tâm ở Chôm Lôm khiến 19 học sinh thiệt mạng.
Cây cầu treo Chôm Lôm được xây dựng từ những sẻ chia nghĩa tình của đông đảo nhân dân cả nước.
Cây cầu được xây dựng từ năm 2006 tạo điều kiện thuận lợi đi lại.
Lưu thông trao đổi hàng hóa của các bản vùng bên kia tả ngạn.
Các em học sinh yên tâm hơn khi đến trường.
Tuy nhiên, sau nhiều năm sử dụng đến nay cây cầu đã có nhiều xuống cấp.
Hai bên thành cầu đã hư hại nhiều, mặt cầu được thiết kế lát bằng gỗ.
Lưu lượng giao thông đi lại hàng ngày lớn.
Nên một số đã bị mục nát, tạo những lỗ hổng trên nền cầu.
Có cái cầu đến giờ thì cái việc giao thương và trao đổi hàng hóa thì để tạo cái điều kiện cho đời sống nhân dân cũng có tăng lên.
Nhưng mà thông qua ra đến năm nay đấy, cầu thì đã xuống cấp.
Mong muốn của thôn bản thì cũng muốn kính đề nghị với Đảng, chính quyền các cấp.
Tạo cái điều kiện hỗ trợ một phần nào đó để nâng cấp lên.
Để cây cầu nó được đảm bảo hơn.
Tạo cái điều kiện cho bà con sinh hoạt đi lại được dễ dàng.
Chính quyền ở đây cho biết do thời tiết mưa nắng cùng với lưu lượng giao thông hàng ngày nhiều.
Đó là nguyên nhân dẫn đến một số ván gỗ trên thành cầu bị mục nát.
Một số thanh sắt hai bên thành cầu đã bị rỉ và gãy.
Để khắc phục những khó khăn trước mắt, chính quyền địa phương đã tự sửa chữa.
Nhưng chỉ những điểm ách yếu.
Còn lại những chỗ khác xã không có đủ nguồn để đầu tư sửa chữa gặp rất nhiều khó khăn.
Cầu thì đến hôm nay thì cũng gần hơn 10 năm rồi.
Cũng là xuống cấp trầm trọng.
Vì chính quyền địa phương thì cũng khắc phục nhiều lần.
Nói chung là giao cho các cái đoàn thể tổ chức là tu sửa một số cái ván.
Hai nữa là chính quyền địa phương thì cũng làm cái mố cầu ngăn.
Để khỏi cái xe trọng tải lớn đi qua để hắn đỡ cái trọng tải cầu.
Đến hôm nay thì cầu thì cũng sự quá trình sử dụng cũng xuống cấp.
Cái ván gỗ là xuống cấp trầm trọng.
Mà riêng cái cầu cái ván cầu là.
Sau hắn mò thì hắn sụt đi sụt lại thì hắn sẽ hở ra.
Thì đề nghị cấp trên đây hỗ trợ là làm cái ván bằng sắt.
Còn cầu treo Phà Lại Môn Sơn mới được xây dựng cách đây 3 năm.
Đến nay vẫn chưa bàn giao đưa vào sử dụng.
Song do thiếu ý thức của một số người.
Những thanh sắt hai bên thành cầu đã bị bẻ gãy và lấy cắp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân khi đi qua cầu.
Chính quyền địa phương cũng phải khắc phục tạm thời.
Trước mắt bằng cách dùng những thanh tre để cột vào hai bên thành cầu.
Thì mặc dù cầu chưa được nghiệm thu đưa vào sử dụng thì đơn vị thi công có.
Vẫn cho phép nhân dân đi lại để thuận tiện làm ăn.
Nhưng quá trình đi lại thì có bị hư hỏng một số cái mặt sàn cầu.
Như có cái thanh gỗ bị lỏng ra.
Nhưng quá trình bị lòng thì xã cũng đã phối hợp với ban quản lý dự án huyện.
Với đơn vị thi công là khắc phục một số cái.
Sự hư hỏng nhỏ để cho dân đi lại an toàn.
Thì quá trình đó thì cũng lâu rồi.
Thì đối với chính quyền địa phương thì cũng xin đề nghị.
Một là đơn vị thi công, hai là các ban quản lý dự án.
Thì cũng sớm để chỉnh sửa lại cho hoàn thành để nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Để người dân đi lại làm ăn ổn định hơn.
Hiện nay mùa mưa bão đang đến.
Mong rằng các cấp các ngành cùng chính quyền địa phương.
Cần có giải pháp sớm khắc.